Và các bạn, vùng thấp nóng phía Tây vẫn là nguyên nhân chính duy trì nắng nóng ở các tỉnh miền Bắc, với nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ ở ngưỡng 35 đến 37 độ, có nơi nắng nóng gay gắt với mức nhiệt trên 37 độ. Về chiều tối và đêm có thể xuất hiện mưa dông cục bộ. Tình trạng nắng nóng và nắng nóng gay gắt duy trì dọc theo các tỉnh từ Thanh Hóa đến
Phú Yên trong 24 giờ tới. Nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư và cháy rừng. Nhiệt độ cao nhất ở khu vực này sẽ dao động từ 35 đến 38 độ, có nơi cao hơn.
Trong khi đó lùi về phía nam ở các tỉnh từ Khánh Hòa trở xuống đến Bình Thuận, trời có mức nắng vừa phải và dễ chịu hơn nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở đây sẽ phổ biến từ 32 đến 35 độ, có thể có mưa rông cục bộ vào chiều tối.
Thưa quý vị, nắng nóng kéo dài gây nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng mạnh.
Trong đó việc sử dụng các thiết bị làm mát.
Đặc biệt là điều hòa tăng cao.
Trong những lúc thời tiết nắng nóng kéo dài, điện năng tiêu thụ của riêng điều hòa nhiệt độ trong gia đình có thể chiếm tới 60-70% tổng số lượng điện.
Để hạn chế quá tải, người dân nên sử dụng quạt kết hợp với khi bật điều hòa đặt ở mức 26 đến 27 độ trở lên.
Trong giờ cao điểm từ khung giờ 11 đến 14 giờ và từ 18 đến 23 giờ hàng ngày.
Nên hạn chế sử dụng các thiết bị tiêu thụ nhiều điện như bếp từ, bình siêu tốc, bàn là, máy bơm, máy giặt và điều hòa.
Hạn chế sử dụng nhiều thiết bị điện cùng một lúc để tránh quá tải lưới điện.
Đồng thời đề phòng các nguy cơ gây cháy nổ hệ thống điện của dân cư, lưới điện, trạm điện.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới có mưa rào và rông diện rải rác, tập trung vào chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh.
Ban ngày mưa giảm và xen kẽ có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên từ 30 đến 33 độ, khu vực Nam Bộ từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Trên biển khu vực Bắc, giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa, tiếp tục duy trì gió yếu, có mưa vài nơi.
Riêng khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật.
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 26 ba mươi hai độ và 25 ba mươi một độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, đêm không mưa.
ngày nắng nóng gió nam cấp hai cấp ba với nhiệt độ từ hai mươi sáu đến ba mươi bảy độ